Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm cho biết, từ ngày 1 tháng 4 tới nay.
Tổng đài Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 của tp hcm đã tiếp nhận 945 tin báo.
Phản ánh từ người dân liên quan tới vấn đề dịch bệnh.
Các thông tin từ người dân tập trung phản ánh những hành vi vi phạm quy định.
Về phòng chống dịch COVID-19, chẳng hạn như tình trạng tụ tập đông người nhậu nhẹt.
Chơi bài, gây rối trật tự công cộng trong thời gian cách ly xã hội để phòng dịch.
Một số tin báo phản ánh các điểm dịch vụ, kinh doanh ăn uống vẫn mở cửa cho nhiều khách hàng.
Đến ăn uống tại chỗ thay vì bán mang về.
Có nơi lách quy định bằng cách mở cửa kinh doanh buôn bán từ 22 giờ đêm trở đi.
Khi cơ quan chức năng không còn đi kiểm tra, gây bức xúc cho người dân trong khu vực.
Những tin báo phản ánh có thời gian, địa điểm cụ thể, tổng đài viên đều chủ động hướng dẫn người dân.
Nơi trình báo đúng chức năng hoặc chuyển cơ quan chức năng theo dõi, xử lý.